Trên cả nước, chiếm đoạt được khoảng 20 tỷ đồng. Đối tượng Nguyễn Đức Tùng cầm đầu đường dây này đã thuê một số đối tượng thông thạo chuyên môn về tin học công nghệ để làm việc với mức lương cao nhất lên tới 100 đến 150 triệu đồng một tháng.
Sau đó hướng dẫn nhân viên thực hành hành vi lừa đảo với phương thức thủ đoạn mua hàng nghìn tài khoản Facebook ảo trên mạng xã hội, đăng bài cần tuyển dụng cộng tác viên bán vé máy bay toàn quốc.
Ngày 19 tháng 12, khi đang thực hiện hành vi, các đối tượng đã bị lực lượng chức năng phát hiện tại hai trung cư trên địa bàn quận Thanh Xuân và Hà Đông.
Cơ quan công an cho biết, số tiền chiếm đoạt được Tùng đã xóa dấu vết bằng cách chuyển qua sàn mua bán tiền ảo mở tại nước ngoài, gây khó khăn cho quá trình điều tra xác minh.
Bước đầu các đối tượng khai nhận từ tháng 6 năm 2023 đến khi bị bắt đã lừa được nhiều người ở các tỉnh thành trên cả nước, chiếm đoạt được khoảng 20 tỷ đồng.
Hiện lực lượng công an Hà Đông đã ra quyết định khởi tố hình sự đối với 14 đối tượng.
Trong khi đó, lực lượng chức năng tỉnh Tây Ninh và An Giang.
Đã liên tiếp bắt giữ các vụ vận chuyển pháo trái phép.
Nội dung sẽ có trong cụm tin sau.
Tại cơ quan công an, Võ Hải Nam và Lâm Hải Âu khai đặt mua số pháo lậu trên của một đối tượng bên Campuchia với số tiền trên 150 triệu đồng.
Hẹn giao tại khu vực biên giới Tân Châu. Trên đường chở pháo về đến khu vực xã An Tịnh, thị xã Trảng Bàng, chuẩn bị giao hàng thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Còn tại An Giang, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Có một đối tượng nghi vận chuyển pháo, công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang tiến hành chốt chặn kiểm tra, phát hiện Phạm Hữu Lợi điều khiển xe máy vận chuyển một thùng xốp.
Bên trong chứa 24 túi ni lông có khoảng 2.400 viên pháo nổ.
Tại cơ quan công an, Lợi khai đang trên đường vận chuyển pháo đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Khám xét tại kho hàng hóa thực phẩm thịt heo bò xuất nhập khẩu có địa chỉ tại thôn Xuân Lai, xã Lộc An, huyện Phú Lộc.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện hơn 1 tấn thực phẩm không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Kho hàng này do Hồ Thị Nhiên, 30 tuổi, trú tại huyện Phú Lộc làm chủ.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện tại kho hàng có lưu trữ 1 tấn thực phẩm gồm trứng gà non, giò heo, ba chỉ rút xương, xương cùi bò, bắp bò, bắp trâu, lõi bò có dấu hiệu vi phạm.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ kho hàng đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm và chưa cung cấp được các giấy tờ có liên quan về kinh doanh loại hàng hóa này.
Tại cơ quan công an, chủ kho hàng khai số hàng hóa trên được nhập từ Nga, Ấn Độ, mục đích để bán lẻ cho các khách hàng là quán ăn, nhà hàng, dịch vụ đám cưới trên địa bàn. Có thể thấy rằng dịp cuối năm và Tết.

Mới đây, hơn 40 em học sinh ở Quảng Ngãi đã nhập viện do nghi ngộ độc thực phẩm bởi sử dụng sản phẩm bánh kẹo không rõ nguồn gốc. Trong đó, 24 em đã được chuyển đến bệnh viện cấp cứu.
Hơn 6 tấn mỡ động vật chưa qua chế biến, có hiện tượng bốc mùi hôi thối, không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, cũng vừa được công an Hà Nam phát hiện bắt giữ.
Thỉnh thoảng tôi cũng có mua một cái thứ sản phẩm kiểu người ta để đông lạnh, cũng có cái cũng không.
An toàn lắm. Đâm ra là tôi cũng khuyến cáo là người dân là không nên cần mua nhiều những cái thứ đông lạnh quá. Mình cứ thích thì mình ăn đồ nó tươi sống, nó đảm bảo sức khỏe.
Liên tiếp các vụ ngộ độc thực phẩm, thực phẩm không đảm bảo an toàn vệ sinh đã xảy ra trong dịp cuối năm và gần Tết, ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe người tiêu dùng.
Trước thực trạng ngày càng xảy ra nhiều vụ ngộ độc thực phẩm, một số nhà hàng, cơ sở kinh doanh ăn uống cũng đã nâng cao trách nhiệm của mình với cộng đồng.
Mỗi món ăn lên đến bàn ăn của khách hàng sẽ trải qua rất là nhiều cái công đoạn chế biến.
Thì cái khâu kiểm soát vào cái đầu vào ấy là chúng tôi là chú trọng nhất.
Chúng tôi luôn chọn những nhà cung cấp có uy tín, lâu năm, nguồn gốc thực phẩm đều có xuất xứ rõ ràng và có đầy đủ giấy chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm.
Từ cái khâu bảo quản cũng như đến cái khâu chế biến thực phẩm luôn tuân thủ các quy định của Bộ Y tế đề ra về vấn đề.
Vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm, kể từ nguyên liệu vùng trồng cho đến nhiều khâu quan trọng khác như bảo quản, chế biến là một trong những tiêu chí hàng đầu.
Để từ đó nâng cao sức khỏe cộng đồng cũng như làm gia tăng chất lượng cuộc sống.
Để đảm bảo tốt hơn nữa công tác vệ sinh an toàn thực phẩm, phòng tránh ngộ độc xảy ra.
Hiện nay, Hà Nội nói riêng và cả nước đang kiểm tra tập trung vào chất lượng, an toàn sản phẩm, hạn sử dụng, nguồn gốc nguyên liệu bằng các hình thức khác nhau.

hà nội nói riêng và cả nước đang kiểm tra tập trung vào chất lượng an toàn sản phẩm hạn sử dụng nguồn gốc nguyên liệu bằng các hình thức khác nhau
Chuyển sang các tin tức khác, Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết sẽ gửi các mã số vùng trồng và cơ sở đóng gói dưa hấu để đăng ký với phía Trung Quốc. Nếu được phê duyệt, dưa hấu sẽ trở thành loại nông sản thứ 14 được xuất khẩu chính ngạch vào Trung Quốc.
Cả nước hiện có 162 vùng trồng dưa hấu và hơn 1.000 cơ sở đóng gói tại 38 địa phương đã được cấp mã số để xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Trung bình mỗi năm, giá trị xuất khẩu dưa hấu vào thị trường Trung Quốc khoảng 50 triệu đô la Mỹ.
Theo Hiệp hội Rau quả Việt Nam, việc đưa dưa hấu được xuất khẩu chính ngạch theo nghị định thư ký kết giữa Việt Nam và Trung Quốc được kỳ vọng sẽ tăng thêm 30% giá trị cho ngành hàng này.
Điều này được kỳ vọng sẽ chấm dứt tình trạng ùn ứ tại các cửa khẩu cũng như ổn định giá bán mỗi khi dưa hấu vào chính vụ thu hoạch.
Nhờ đáp ứng được nhu cầu và đem lại niềm vui cho nhiều người.
Nên vài năm trở lại đây, dịch vụ ông già Noel đến nhà tặng quà đã phát triển nhanh chóng.
Cận kề lễ Giáng sinh, dịch vụ thuê ông già Noel tặng quà càng nở rộ, sôi động.
Theo đó, bảng giá dịch vụ cũng tăng cao.
Theo khảo sát, giá dịch vụ năm nay nhích nhẹ từ 20 đến 30 nghìn đồng so với những năm trước.
Cụ thể, giá dịch vụ tặng quà trước 17 giờ và trước ngày 22 tháng 12 dao động từ 100.000 đến 300.000 đồng một đơn.
Tuy nhiên sau 17 giờ.
Và sau ngày 22 tháng 12, giá dịch vụ quà tặng cao hơn dao động từ 120 đến 350 nghìn đồng một đơn.
Ngoài gói dịch vụ dành cho khách hàng là gia đình.
Còn có gói dịch vụ dành riêng cho các đơn vị doanh nghiệp, trường học.
Với mức giá giao động từ 500.000 đồng đến vài triệu đồng.
Càng sát với lễ Giáng sinh, giá dịch vụ sẽ càng tăng cao.
Thậm chí có thể tăng lên gấp 2 đến 3 lần.
Sở Công Thương thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đã xây dựng kế hoạch bình ổn thị trường các mặt hàng thiết yếu phục vụ Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Năm 2024 với tổng giá trị dự trữ dự kiến khoảng 2.580 tỷ đồng.
Theo Sở Công Thương, các doanh nghiệp đã chuẩn bị nguồn hàng dự trữ.
Nhưng không tăng nhiều so với năm ngoái.
Các doanh nghiệp đầu mối cung ứng thịt gia súc, gia cầm, lương thực thực phẩm.
Trung tâm thương mại, siêu thị, thương nhân kinh doanh tại các chợ.
Cửa hàng tạp hóa tại các khu dân cư, tuyến phố.
Và các đơn vị xăng dầu đều tham gia dự trữ và cung ứng hàng hóa ra thị trường.
Dự kiến trong 3 ngày giáp Tết Nguyên đán, 19 điểm bán hàng bình ổn.
Tập trung tại các chợ gần với các khu dân cư trên địa bàn thành phố.
Đảm bảo các điểm bán được phân bổ hợp lý tại các quận huyện, phục vụ nhu cầu của nhân dân.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của suy thoái kinh tế.
Người tiêu dùng cũng dè dặt hơn trong chi tiêu.
Nắm được tâm lý đó, bước vào mùa mua sắm cuối năm.
Các trung tâm thương mại, siêu thị đã nhanh chóng tung ra chương trình khuyến mại kích cầu.
Đón sóng tiêu dùng trong thời điểm Giáng sinh và Tết âm lịch đang cận kề.
Anh Quyên cho biết kể từ đầu năm 2023, lượng khách mua hàng bắt đầu giảm rõ rệt.
Trước đây doanh thu của cửa hàng anh có thể tới 200 đến 250 triệu đồng một ngày.
Thì bước qua năm 2023 chỉ còn khoảng gần 100 triệu đồng một ngày.
Nhân dịp gần cuối năm này với dịp Giáng sinh.
Đang có chương trình để kích cầu là đang sale off 50% cửa hàng.
Tất cả cửa hàng và hóa đơn 2 triệu giảm thêm 20% cho cả mặt hàng trong cửa hàng.
Hoặc launching hoặc là mới về luôn.
Trước tình hình đó, từ đầu tháng 12 đến nay.
Tại Đà Nẵng, hàng loạt chương trình khuyến mãi được triển khai đồng bộ.
Tăng tổng mức bán lẻ hàng hóa, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Người tiêu dùng có cơ hội trải nghiệm các chương trình ưu đãi giảm giá hấp dẫn lên tới 50%.
Mua hai tặng một áp dụng cho các nhóm hàng thiết yếu như thực phẩm công nghệ, hóa phẩm, đồ dùng, hàng may mặc.
Giữa tháng 12 năm 2023 thì đơn vị đã tổ triển khai cái chương trình khuyến mãi đến cốp chợ Tết về.
Với hơn 10.000 sản phẩm được giảm giá từ 50 đến.
Các nhóm mặt hàng thiết yếu và đồ dùng gia đình.

Diễn đàn Doanh nghiệp Ấn Độ Thành phố Hồ Chí Minh năm 2023 được tổ chức tại Thành phố Hồ Chí Minh là dịp để các doanh nghiệp của Việt Nam và Ấn Độ gặp gỡ.
Tìm kiếm cơ hội hợp tác kinh doanh, nâng cao được mối quan hệ đối tác truyền thống thân thiết giữa hai nước.
Đồng thời tạo điều kiện cho bước phát triển hơn nữa trong hợp tác đầu tư về kinh tế của các doanh nghiệp Ấn Độ và thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian tới.
Theo số liệu của Tổng cục Hải quan Việt Nam, trong năm 2022, tổng giá trị thương mại Việt Nam Ấn Độ đạt 15,05 tỷ đô la Mỹ, tăng 13,6% so với năm 2021.
Trong đó xuất khẩu sang Ấn Độ đạt 7,96 tỷ đô la Mỹ, tăng 26,8% so với năm 2021.
Thành phố Hồ Chí Minh luôn coi trọng mối quan hệ hợp tác kinh tế với Ấn Độ.
Tính đến tháng 10 năm 2023, Ấn Độ đang có 237 dự án đầu tư.
Với tổng số vốn lên hơn 130 triệu đô la Mỹ.
Đứng thứ 23 trên 120 quốc gia có đầu tư vào thành phố.
Hai bên còn rất nhiều tiềm năng và dư địa để phát triển.
Với thị trường hai nước rộng lớn, hàng hóa hai nước có sự bổ sung tốt cho nhau.
Chính phủ chúng tôi chú trọng quảng bá ở quy mô lớn hơn khi mà có thể mời được các doanh nghiệp Việt Nam và Ấn Độ.
Có thể đến và sang thăm đất nước của nhau và tham dự những triển lãm hội thảo lớn về thương mại đầu tư.
Trong các lĩnh vực khác nhau để thúc đẩy nhiều hơn các hoạt động về mua bán các sản phẩm.
Cũng như làm việc chăm chỉ hơn để có thể kết nối nhiều hơn.
Giao thương và có quan hệ với các phòng thương mại và các hiệp hội lớn của Việt Nam và Ấn Độ, từ đó tạo cơ hội để hai bên kết nối với nhau. Bước sang năm mới 2024 cũng là thời điểm thuế tối thiểu toàn cầu có hiệu lực.
Và Việt Nam cũng là một trong 143 thành viên có tham gia quy định này của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD.
Đây là cột mốc quan trọng đối với cả nhà đầu tư lẫn nước nhận đầu tư.
Khi thuế tối thiểu áp dụng tối thiểu 15% trên toàn cầu.
Bên cạnh đó, thành phố Hồ Chí Minh vừa được Quốc hội thông qua nghị quyết 98.
Về một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tạo cơ sở pháp lý để phát huy tiềm năng lợi thế.
Tạo đột phá giải quyết các điểm nghẽn về kinh tế xã hội của thành phố, đặc biệt trong lĩnh vực đầu tư.
Trong cái khuôn khổ đó thì thành phố Hồ Chí Minh cũng rất mong rằng tạo một cái diễn đàn.
Nó gần như là một cái địa điểm, một cái cơ hội để cho hai bên gặp gỡ lẫn nhau.
Và cái diễn đàn ngày hôm nay có một điểm thú vị là ngày tổng lãnh sự sẽ tổ chức cái đoàn doanh nghiệp.
Đến với thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Hồ Chí Minh cũng có lực lượng doanh nghiệp đến.
Để hai bên có thông tin chia sẻ với nhau và chúng tôi ITBC là cầu nối để cùng với Tổng lãnh sự Ấn Độ.
Để mà tạo ra diễn đàn cung cấp thông tin về cái môi trường đầu tư kinh doanh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như các cái ưu đãi về chính sách đầu tư của thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh nhận thấy tiềm năng hợp tác với các đối tác Ấn Độ còn rất lớn.
Và mong muốn hai bên nhất trí tìm kiếm các lĩnh vực hợp tác mới.
Phấn đấu nâng cao hơn nữa kim ngạch thương mại hai chiều, đồng thời tăng cường hợp tác du lịch.
Văn hóa, khoa học kỹ thuật cũng như đẩy mạnh giao lưu nhân dân để không ngừng vun đắp tình hữu nghị giữa hai nước.
Thưa quý vị, vừa qua lô cua Cà Mau chế biến sẵn lần đầu được xuất chính ngạch sang Mỹ.
Và được bán trên kệ siêu thị với giá 1,3 triệu đồng một kg.
Đây là lô hàng do công ty cổ phần thương mại và dịch vụ Vua Cua xuất khẩu.
Được vận chuyển bằng đường hàng không.
Gồm có cua Cà Mau và ốc hương chế biến sẵn đông lạnh.
Theo đại diện công ty cổ phần thương mại và dịch vụ Voco.
Để sản phẩm này được xuất chính ngạch qua Mỹ, doanh nghiệp mất 2 năm nghiên cứu và hoàn thiện pháp lý.
Toàn bộ số đợt hàng đầu tiên sẽ được bán tại 200 điểm bán, chợ và siêu thị.
Phục vụ cộng đồng người Việt và châu Á tại Mỹ.
Lô đầu tiên này nằm trong đơn hàng được đối tác tại Mỹ đặt với số lượng 21.000 con cua Cà Mau, tương đương 11 tấn.
Đại diện đơn vị này còn cho biết.
Qua khảo sát thị trường tại Mỹ, người tiêu dùng thích cua Cà Mau.
Tại đây, những năm qua có bán cua Cà Mau sống, hấp nhưng chưa có thương hiệu của doanh nghiệp Việt.
Đây là lần đầu tiên cua Cà Mau mang thương hiệu Việt Nam xuất trên kệ siêu thị Mỹ.
Hiện giá bán lẻ sản phẩm tại Mỹ với cua gạch và thịt 25 đến 27 đô la Mỹ.
Tức 600 đến 650 nghìn đồng một hộp 550 gram tùy tiểu bang, tương đương 1,3 triệu một kg.
ốc hương từ mười chín hai mươi hai usd một hộp
đến 22 đô la Mỹ một hộp. Cua Cà Mau từ lâu đã trở.
Thành đặc sản nổi tiếng rất được ưa chuộng tại thị trường trong và ngoài nước.
Tháng 6 năm 2022, sản phẩm cua Cà Mau đã được Cục Sở hữu trí tuệ cấp giấy chứng nhận chỉ dẫn địa lý.
Còn khoảng 2 tháng nữa là đến Tết Nguyên đán 2024.
Theo thông lệ thì thời điểm này, tiểu thương các chợ truyền thống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bắt đầu nhập hàng hóa về phục vụ cho nhu cầu mua sắm lớn nhất trong năm.
Thị trường đang sụt giảm với sức mua thấp.
Nhiều người kinh doanh tại các chợ truyền thống ở thành phố Hồ Chí Minh đối mặt với khó khăn, không dám nhập hàng mới.
Doanh nghiệp cũng thận trọng trong kế hoạch sản xuất hàng Tết.
Đồng thời, sự bùng nổ của kinh doanh trực tuyến trên mạng xã hội.
Làm cho nhiều người chọn mua sắm qua kênh online.
Chủ yếu nhập hàng trực tiếp từ Trung Quốc với chi phí thấp hơn so với chợ sỉ thành phố Hồ Chí Minh.
Tiểu thương đang phải đối mặt với mất mát lượng khách hàng sỉ từ các tỉnh.
Giảm khoảng 30 50% so với trước đây.
Trái ngược với chợ truyền thống.
Tình hình ở các siêu thị lạc quan hơn.
Với dự báo về sức mua và lượt khách sắm Tết tăng khoảng 20.
So với tháng kinh doanh bình thường và tăng 50% so với ngày thường.
Theo Bộ Công Thương, mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng.
Trong 11 tháng đầu năm đạt 5.667 tỷ đồng.
Tăng 9,6% so với cùng kỳ năm trước, cho thấy sự phục hồi tích cực.
Các đơn vị kinh doanh cũng chuẩn bị tăng lượng hàng dự trữ từ 10.
Để đảm bảo nguồn cung thiết yếu phục vụ mùa Tết.
Dự kiến, sức mua Tết 2024 có thể tăng hơn 10% so với cùng kỳ năm trước.
Sau khi có quyết định của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về quản lý và sử dụng tạm thời.
Một phần lòng đường hè phố, Ủy ban Nhân dân quận 1 đã triển khai thực hiện thí điểm quyết định này.
Trên địa bàn của một số phường.
Tạo nề nếp an toàn cho người đi bộ, cải thiện mỹ quan đô thị.
Những chuyển biến tích cực này nhận được sự đồng thuận từ phía người dân.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Hơn một tuần qua, kể từ khi Ủy ban Nhân dân phường Bến Thành thực hiện kẻ vạch trên vỉa hè.
Theo quyết định 32 của Ủy ban Nhân dân thành phố và triển khai thí điểm của Ủy ban Nhân dân quận 1.
Tuyến đường Nguyễn Trãi đã trở nên nề nếp rõ rệt.
Tình trạng để xe trên vỉa hè tràn lan thành nhiều lớp, để tự do, cây thò, cây thục.
Thậm chí là bịt kín cả vỉa hè đã không còn nữa.
Thay vào đó là hàng xe gọn gàng, ngay ngắn và có lối dành cho người đi bộ.
Theo quyết định 32 của Ủy ban Nhân dân thành phố, những cái vỉa hè rộng trên 3 mét sẽ kẻ vạch sơn như thế này.
Và phía trong sẽ dành tối thiểu 1,5 mét dành cho người đi bộ.
Phía bên ngoài sẽ dùng cho các cái hộ kinh doanh mặt tiền dùng làm nơi để xe.
Quyết định này cũng giúp hiểu rõ hơn cách chia làng tranh hè phố.
Trước kia, hè phố được tính từ điểm sát thềm nhà ra đến 1,5 mét phía ngoài.
Sau đó phần còn lại sẽ dành cho người đi bộ.
Còn hiện tại, lấy mép ngoài của vỉa hè lùi vào 1,5 mét, phần bên trong dành cho người đi bộ.
Như vậy vỉa hè vừa được công khai cho phép sử dụng một cách có trật tự.
Vừa đảm bảo an toàn cho người đi bộ.
Tôi đồng ý, dân cũng đồng ý là cho có cái đường cho lối thoát cho người đi bộ.
Còn mé dưới thì tôi cũng chấp hành là để xe đâu ra đó rõ ràng cho nó trật tự, cho an ninh.
Đó là tôi chấp hành đúng theo luật Ủy ban Nhân dân phường.
Có xuống có thông báo rồi, tôi cũng chấp nhận luôn.
Đó là để cho mở cái đường rộng cho người dân đi bộ cho an toàn.
Sau thí điểm tại địa bàn phường Bến Thành.
Ủy ban Nhân dân quận 1 tiếp tục mở rộng tại phường Cầu Kho.
Và sắp tới nhân rộng thêm tới phường Đa Cao và phường Bến Nghé.
Vì kẻ phạt hè phố còn để quản lý.
Các hoạt động có chiếm dụng một phần lòng đường, hè phố trong phạm vi, thời gian cho phép.
Đối với các vị trí có nhu cầu và được chấp thuận sẽ có thu phí.
Giống như là trước khi kẻ vạch thì tụi em khi mà bày biện ra.
Thì có những anh đô thị xuống thì cũng nhắc nhở tụi em là bày ra như vậy là không có được.
Phải dọn gọn vô như vậy.
Còn nếu như bây giờ khi mà kẻ vạch phân giới ra rồi mà tụi em có thuê cái này nữa.
Thì mấy anh cũng dạng như mình thuê cái này mà bên nhà nước mà.
Thì mình cũng sẽ được buôn bán.
Thoải mái hơn, không phải dọn dẹp hay là chạy tới chạy lui nữa.
Khi mà làm ra rồi thì bên nhà nước sẽ có những cái thu phí thì cũng hợp lý đó.
Với một cái tình hình kinh tế khó khăn như bây giờ thì tụi em cũng mong muốn là.
Với một cái mức có thu phí thì cũng là thu một cái mức giá hợp lý.
Đầu tiên là phải xác định được cái nhu cầu.
Sau đó những cái đơn vị mà họ có nhu cầu mình phải duyệt phương án.
Và được thông qua trong danh sách mình quản lý.
Và khi mà họ đã có được thông qua rồi thì họ phải tiến hành thu phí.
Thì cái đơn vị mà được giao ở phường, ví dụ như họ sẽ kiểm tra.
Cái việc là diện tích là họ có lấn hay không.
Và trong cái khuôn khổ khi mình kẻ vạch rồi thì họ chỉ được kinh doanh.
Trong cái phạm vi đó không lấn vào nhà hàng xóm cũng không lấn được vị trí khác.
Và thứ hai nữa là trong các cái quy định tại quyết định 32 cũng như là nghị quyết là.
Nếu như họ có những hành vi mà vi phạm thì đương nhiên là mình sẽ.
Không tiếp tục cho họ kinh doanh trên hè phố nữa.
Cái người mà có nhà mặt tiền họ ưu tiên kinh doanh trước nhà mặt tiền.
Chứ không có để cho người.
Ở vị trí khác tới tự ý thuê được.
Tại vì cái đó là vị trí phía trước nhà họ thì đương nhiên là ưu tiên.
Và họ phải có phương án và thu chi thì sẽ có một đơn vị thực hiện công khai minh bạch.
Hiện nay, quận 1 đang có 155 tuyến đường có vỉa hè đủ điều kiện tổ chức sử dụng tạm thời.
Một phần làm điểm giữ xe, kinh doanh dịch vụ, mua, bán hàng hóa có thu phí và không thu phí.
Khi quyết định 32 này được nhân rộng ra khắp thành phố.
Không chỉ xử lý được tình trạng lấn chiếm lòng, lề đường gây mất an ninh trật tự.
Mất an toàn giao thông và mỹ quan đô thị.
Mà còn góp một phần tạo được nguồn kinh phí để duy tu.
Bảo dưỡng các công trình hè phố thêm xanh, sạch, đẹp, an toàn.
Và đến đây bản tin kinh tế tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được tạm dừng.